Nhận được tin báo của nhân dân tại khu vực sông Lam đoạn qua địa phận xóm 4 xã Nam Trung, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Có một số thuyền đang khai thác cát trái phép ngoài khu vực mỏ được cấp phép.
Tổ công tác của công an huyện Nam Đàn đã phối hợp với ban công an xã Nam Trung tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện một thuyền máy vỏ sắt đang hút cát trái phép.
Vào khoảng 12 giờ ngày 10 tháng 8, lực lượng công an huyện Nam Đàn và công an xã Nam Trung.
Tiến hành kiểm tra chiếc thuyền máy do ông Trần Minh Điền, sinh năm 1970, trú tại xã Hưng Lam, huyện Hưng Nguyên làm chủ.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an đã vận động những người này cho thuyền về tập kết tại khu vực bãi bồi.
Thuộc xóm 14, xã Nam Trung nhưng họ không chấp hành.
Tại thời điểm kiểm tra, trên thuyền chứa khoảng 70 mét khối cát.
Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An tiến hành lập biên bản, tạm giữ tang vật phương tiện vi phạm.
Để điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Theo các cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An, khu vực huyện Nam Đàn đến các huyện Thanh Chương, Đô Lương, Anh Sơn.
Đều là những điểm nóng về khai thác cát sỏi trái phép trên sông Lam.